Sát điều tra công an huyện tiếp tục đấu tranh làm rõ. Rạng sáng nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau và công an phường 6 thành phố Cà Mau đã bất ngờ kiểm tra và phát hiện nhiều đối tượng nam nữ sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở karaoke Kingdom thuộc khóm 3, phường 6, thành phố Cà Mau.
Tại phòng VIP 5, tổ công tác còn phát hiện trên bàn có đĩa đựng chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Qua kiểm tra nhanh đã có 18 đối tượng dương tính với chất ma túy. Hiện các đối tượng và vật chứng đang bị tạm giữ để xử lý.
Qua dự báo thời điểm cuối năm, hoạt động tín dụng đen sẽ có nhiều diễn biến phức tạp, gia tăng nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã xác lập chuyên án đấu tranh, khám xét các tụ điểm, thu giữ nhiều tài liệu liên quan và bắt giữ nhiều đối tượng, triệt xóa các ổ nhóm cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Đây là một trong những nạn nhân của các đối tượng cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Thấy lời quảng cáo qua tờ rơi hỗ trợ vốn kinh doanh với hình thức tín chấp và đang gặp khó khăn trong làm ăn nên người phụ nữ này đã nhanh chóng tìm đến cơ sở kinh doanh tín dụng đen. Chị bóc 10 triệu là hắn trừ 1 triệu phí, vậy là hắn thu ngày đầu và ngày cuối là 2 ngày là hết 1 triệu nữa là 2 triệu. Còn mình cầm về là 8 triệu. 8 triệu là buộc mình phải đóng cho nó 23 ngày. 23 ngày cộng thêm 2 ngày đầu nó thu đầu với cuối nữa là thành 25 ngày. Thì tổng số về là trong 20 ngày đó là nó ăn lại.
Với vỏ bọc là các công ty, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, hỗ trợ tài chính, các đối tượng chủ động tìm đến những người có nhu cầu vay vốn.
Thông qua quảng cáo trên tờ rơi tiếp thị, qua mạng xã hội, gửi tin nhắn bằng sim giác.
Chúng không cần thế chấp, chỉ cần có chứng minh thư nhân dân hoặc sổ hộ khẩu photo là tiền đến tay người tiêu dùng.
Tuy nhiên, trên giấy tờ vay nợ không thể hiện lãi.
Để đóng tiền cho anh em quán tại quán. Có hoạt động cho vay trả góp với hình thức là góp bằng ngày 10 triệu thì trả góp nó có hai mức 200.000 một ngày trong vòng là 60 ngày, 300.000 một ngày trong vòng là 40 ngày. Tín dụng đen là một trong những nguyên nhân dẫn đến các loại tội phạm và tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo tài liệu cơ quan công an, hiện trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình có khoảng hơn 44 nhóm với hơn 277 đối tượng.
Trong đó có hơn 10 nhóm với gần 60 đối tượng, chủ yếu là người ngoại tỉnh đến Quảng Bình thuê nhà trọ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Khi con nợ chưa có tiền để trả nợ.
Theo cam kết, các đối tượng thường nhắn tin, gọi điện để khủng bố tinh thần hoặc đe dọa.
Thậm chí chúng cùng với các đối tượng mang tiền án tiền sự, đối tượng xăm trổ ngoài xã hội kéo tới nhà con nợ để gây sức ép nhằm đòi nợ.
Và thực hiện các hành vi như siết nợ, đe dọa, ném chất bẩn, chất thải vào nhà, thậm chí hành hung con nợ để đòi tiền và buộc con nợ phải chịu lãi suất cắt cổ.
Thứ nhất là quá trình giao dịch.
Bọn chúng không thể hiện về bằng các cái giấy tờ.
Chứng từ mặt pháp lý thì nó chỉ bằng hợp đồng bằng miệng, khó khăn trong việc thu thập tài liệu chứng cứ.
Thứ hai nữa là cái hoạt động của chúng là tinh vi, trá hình.
Có thể là viết bằng các cái văn bản giấy tờ là như là các cái dịch vụ thuê xe, rồi các cái dịch vụ khác để mà lồng vào đó để mà hoạt động cái tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Và hai nữa là cái quá trình hoạt động.
chứng tư pháp lý chỉ bằng hợp đồng bằng miệng khó khăn trong việc thu thập lời liệu chứng cứ
Đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố một số bị can về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự để tiếp tục điều tra, làm rõ, từng bước ngăn ngừa loại tội phạm này trên địa bàn.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Đinh Hạnh.
Kính thưa quý vị và các bạn, Công an quận Tân Phú đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra truy xét nhóm người liên quan đến một vụ án mạng khiến cho một người tử vong trên đường Nguyễn Cửu Đàm, quận Tân Phú.
Thông tin ban đầu, rạng sáng ngày 25 tháng 12, anh Nguyễn Hữu Luân sinh năm 1993 đi cùng bạn đến quán nhậu Tôm Càng Sông số 135 Nguyễn Cửu Đàm, quận Tân Phú để đòi tiền công mà bạn Luân bị quán nợ.
Trước đó, tại đây anh Luân cùng bạn bị nhóm nhân viên của quán cầm hung khí đuổi đánh dẫn đến bị thương. Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng anh Luân đã tử vong tại bệnh viện.
Nhận tin báo, Công an quận Tân Phú phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những người có liên quan. Hai nhân viên của quán có liên quan đã bỏ trốn và công an đang truy tìm để làm rõ vụ việc.
Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định xử phạt thẩm mỹ viện Sophia International có trụ sở tại quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Do cung cấp dịch vụ khám bệnh chữa bệnh nhưng không có giấy phép hoạt động, quảng cáo hàng hóa dịch vụ không được cơ quan chức năng xác nhận nội dung. Ngoài mức phạt 100.
55 triệu đồng, cơ sở này còn bị đình chỉ hoạt động trong thời hạn 9 tháng, phải tháo gỡ xóa bỏ những nội dung quảng cáo chưa được cơ quan có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm cũng xác định thẩm mỹ viện Sophie International chưa được cấp phép thực hiện dịch vụ hút mỡ bụng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một phụ nữ sau khi được tư vấn dịch vụ hút mỡ bụng tại Sophie International đã được thẩm mỹ viện này giới thiệu qua bệnh viện thẩm mỹ MCAS quận 10 thành phố Hồ Chí Minh để phẫu thuật.
Tuy nhiên sau ca phẫu thuật, người phụ nữ có biểu hiện khó thở, mệt mỏi, buồn nôn và được phát hiện đang mang thai.
Nạn nhân sau đó đã tố cáo lên cơ quan chức năng về vụ việc này.
Thưa quý vị, 4 người trong một gia đình ở Bình Dương nhập viện do bỏng săng nặng.
Trong đó 3 người nguy kịch do bỏng toàn thân từ 97% cho đến 100%, độ 2, độ 3, sốc bỏng hô hấp.
Người bỏng nhẹ nhất là con trai út của gia đình, bỏng 14% độ 2 ở cả hai chân.
Các bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Sự việc xảy ra vào khoảng 18 h ngày 22 tháng 12.
Một trong bốn người còn trong gia đình vừa chiết xăng từ canh xăng 10 lít vào xe máy, vừa ngậm điếu thuốc lá.
Thì bất ngờ lửa bùng lên bao trùm cả người nạn nhân.
Đồng thời bố mẹ và em nạn nhân đang ở gần đó cũng bị bỏng nặng.
Bốn bệnh nhân nhanh chóng được người nhà đưa đến cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng nguy kịch. Bỏ nhà rồi anh em tính chiếc ra chạy á, rồi vừa thuốc ra rồi nó phình lên. Cháy.
Tai nạn này 4 người, trong đó có 3 người bị rất nặng. Theo như gia đình khai thì bệnh nhân này bị trong nhà có chứa can xăng và khi đập bình ga lên thì nổ bình xăng và bị cháy, thì 3 người bỏng. Tuy nhiên với ba bệnh nhân, bệnh nhân Khang, bệnh nhân Tài và bệnh nhân Thoa thì cái tình trạng rất là nặng, tiên lượng rất là xấu.
Hiện tại thì chúng tôi đang cố gắng hết sức để cứu chữa, nhưng mà vì cái tình trạng là phỏng rất là sâu.
Rồi diện rộng và có phỏng hô hấp kèm theo, cho nên tiên lượng là cực kỳ khó khăn.
Theo các bác sĩ, các nạn nhân bị bỏng toàn thân từ 97 đến 100% ở mức độ 2 và 3, bỏng hô hấp.
Sốc bỏng nghiêm trọng đang rất nguy kịch.
Nạn nhân nhỏ tuổi nhất may mắn chỉ bị bỏng hai chân, hiện sức khỏe đã ổn định.
Cũng đã từng gặp một vài nơi rồi, là có những nơi mà xa, những vùng nông thôn mà xa cây xăng thì người dân có xu hướng là mua một bình xăng thật là bự, thật to để trong nhà để tiện cho việc là đổ xăng máy, xe máy để đi lại. Và chính vì vậy đó là nguyên nhân gây cái tai nạn thương tâm này. Thì tôi khuyến cáo là nếu như mà chúng ta mà có ý định mua xăng mà để dự trữ thì cũng phải không nên.
Không nên để gần những nơi như là bếp lửa dễ gây cháy nổ thì càng nên.
Thì thường nếu như muốn, nếu hạn chế tối đa là mua xăng dự trữ, bởi vì đây là một nguyên nhân gây cháy nổ và có thể gây tai nạn thương tâm rất là nhiều.
Theo các bác sĩ, hiện nay tại nhiều vùng nông thôn do điều kiện đi lại khó khăn.
Nên người dân vẫn thường mua xăng về dự trữ.
Điều này vô cùng nguy hiểm bởi nguy cơ cháy nổ trong quá trình vận chuyển và dự trữ rất cao.
Tại khoa phỏng tạo hình thẩm mỹ, bệnh viện Chợ Rẫy từng tiếp nhận nhiều trường hợp bị bỏng lửa xăng.
Do thói quen dự trữ xăng trong nhà của người dân.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong tháng 11 năm 2019 có khoảng 793.000 lượt khách quốc tế đến thành phố.
Năm 2019, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh ước đoán khoảng 8,5 triệu lượt khách quốc tế, tăng 14% so với cùng kỳ.
Theo thông tin từ các đơn vị.
Lữ hành, cho đến thời điểm này thì thị trường du lịch Tết đang trở nên sôi động.
Dự đoán tỷ lệ khách đi tour du lịch Tết sẽ tăng so với cùng kỳ năm trước.
Thời điểm hiện tại, các công ty du lịch tại tp hcm tấp nập khách đến tìm hiểu thông tin.
Đặt mua tour du lịch cho dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên Đáng.
Tính đến nay, lượng khách đặt tour Tết Canh Tý năm 2020 tại các đơn vị lữ hành.
Công ty du lịch đã đạt khoảng 40 60% kế hoạch.
Lượng khách đang tăng dần từ giữa cuối tháng 11, tháng 12 năm 2020.
Đồng thời, nhiều đơn vị dự báo sẽ tăng mạnh trong đầu năm 2024.
Mặt khác, theo các đơn vị lữ hành, công ty du lịch, dự báo Tết năm nay.
Lượng khách du lịch nước ngoài sẽ tiếp tục gia tăng và chiếm tỷ lệ cao hơn 60.
So với nhu cầu khách du lịch trong nước.
Thông thường thì vào những dịp cuối năm Noel và Tết Tây thì do những cái kỳ nghỉ ngắn ngày.
Cho nên là du khách thường chọn các tour trong nước cũng như là các thị trường gần.
Ví dụ như các thị trường Đông Bắc Á, Thái Lan.
Singapore, Mã Lai, Tết âm lịch của chúng ta thì cái thời gian năm nay nghỉ khá nhiều.
Do đó là các tour dài ngày hơn, đặc biệt là tour châu Âu.
Hoặc là tour châu Mỹ hoặc đặc biệt là tour châu Úc.
Thì các thị trường này thì cái khối lượng khách thì cũng khá là cao.
Do có sự chuẩn bị tốt, chúng tôi đã làm việc với tất cả các nhà cung cấp uy tín.
Trong và ngoài nước của mình từ rất là sớm, cũng như là làm việc với tất cả các hàng không.
Do đó là có sự chuẩn bị cũng như là đặt dịch vụ để giữ cái mức giá rất là tốt cho thị trường năm nay.
Đến thời điểm này, nhiều tour đã được đặt gần kín chỗ.
Mặc dù mặt bằng chung giá tour Tết năm nay không tăng.
Tuy nhiên, nếu khách hàng đặt tour vào những ngày cận Tết.
Thì giá tour cũng có thể sẽ tăng từ 5 đến 20% tùy chuyến.